Ngày 23 tháng 5, Công an tp Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Xuân Vũ, 21 tuổi, do liên quan tới vụ nổ súng tại phố cổ Hội An.
Trần Xuân Vũ bị công an tp Hội An khởi tố để điều tra về hai hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan công an cũng ra quyết định khởi tố đối với Lý Hậu Hiếu, 21 tuổi.
Trú tại phường Cẩm Phô, thành phố Hội An, về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 17 h 30 phút ngày 14 tháng 5, sau 5 ngày lẩn trốn, Trần Xuân Vũ đã đến công an tp Hội An đầu thú.
Vũ thừa nhận vào ngày 9 tháng 5 tại quán Bê Thui Ba Dũng số 151 Lý Thái Tổ, Cẩm Châu, Hội An.
Vũ đã dùng một cây kiếm chém đứt ngón giữa bàn tay phải của anh Nguyễn Văn Hưng.
Trú tại Tân Thành, Cẩm An đang ngồi nhậu trong quán.
Sau đó Vũ bỏ chạy và dùng một súng tự chế bắn hai phát đạn.
Làm anh Phạm Nguyễn Văn Hiệp trú tại Tân Thành, Cẩm An bị đa chấn thương ở vùng mặt, cổ, lưng và gối.
Nguyên nhân dẫn đến vụ chém người và nổ súng được cơ quan điều tra xác định là do nhóm của Vũ và nạn nhân đã lên mạng xã hội nói xấu và thách thức nhau.